Việt Nam và Trung Quốc vừa thống nhất cho phép thực hiện hoạt động xuất nhập khẩu và vận chuyển hàng hóa.
Theo quy định qua các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu chính và cửa khẩu phụ Tân Thanh, Cốc Nam, tỉnh Lạng Sơn.
Lối mở km 3+4 phường Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Trên cơ sở áp dụng nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong quá trình thực hiện cần đặt ưu tiên cao nhất cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Bảo đảm an toàn cho nhân dân và người lao động, không vì sức ép giải tỏa ùn tắc hàng hóa mà coi nhẹ các biện pháp phòng chống dịch.